Một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính, Bộ Công an ban hành kế hoạch số 1648 KHX03 P5 ngày 3 tháng 5 năm 2019 về tuyên truyền cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính của lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Công an các địa phương đã ban hành kế hoạch chỉ đạo, tổ chức phổ biến, quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ, nắm vững nội dung cơ bản của Nghị định số 61, tăng cường tuyên truyền về tầm quan trọng, ý nghĩa, mục tiêu.
Và tác động của công tác cải cách hành chính cũng như cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính, hướng tới mục tiêu vì nhân dân phục vụ.
Ghi nhận sau đây tại Công an tỉnh Đắk Lắk, đơn vị vừa tổ chức triển khai tiếp nhận, giải quyết các thủ tục hành chính trong nội bộ liên quan đến công tác tổ chức cán bộ theo cơ chế một cửa.
Trước đó, ngày 23 tháng 8 năm 2021, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã ban hành quyết định số 2290 QD CAT.
Về việc ban hành quy định tiếp nhận và trả kết quả giải quyết các thủ tục hành chính trong công tác tổ chức cán bộ theo cơ chế một cửa tại phòng tổ chức cán bộ.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 8 năm 2021, 84 danh mục thủ tục hành chính liên quan đến các lĩnh vực như đào tạo, tổ chức cán bộ, chính sách, bảo vệ nội bộ sẽ được tiếp nhận và trả kết quả theo bộ quy trình giải quyết đã được ban hành.
Việc giải quyết các thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa như trên sẽ giúp cho công tác cán bộ được triển khai thống nhất.
Trong toàn lực lượng, đảm bảo tính công khai, minh bạch và đạt hiệu quả cao theo yêu cầu của công tác cải cách hành chính.
Việc công an tỉnh tổ chức cái bộ phận một cửa tại phòng tổ chức cán bộ nhằm chủ yếu là khắc phục những tồn tại trên các lĩnh vực vừa qua.
Cũng như thực hiện nghiêm quyết định số 9532 của Bộ Công an và để tổ chức công khai minh bạch công tác tổ chức cán bộ, đào tạo chính sách và công tác bảo vệ nội bộ trong thời gian tới.
Trong khi triển khai bộ phận một cửa, các cái đơn vị địa phương chỉ cần làm đúng niêm yết các bộ thủ tục như thế thì lúc đó sẽ được nộp lên bộ phận một cửa của phòng tổ chức cán bộ.
Phòng tổ chức cán bộ cho cán bộ kiểm tra đủ các thủ tục đó thì sẽ làm giấy biên nhận, nhận và làm giấy hẹn, kết quả trả trong thời gian theo đúng quy định.
Theo quy định của Công an tỉnh Đắk Lắk, bộ phận một cửa sẽ là đầu mối tập trung kiểm tra, hướng dẫn thủ tục hành chính.
Tiếp nhận hồ sơ để truyền đến lãnh đạo có thẩm quyền giải quyết và trả kết quả cho các tổ chức cá nhân.
Ngay trong ngày đầu thực hiện, các cán bộ chiến sĩ đã được bộ phận tiếp nhận hồ sơ hướng dẫn tận tình, chu đáo.
Hôm nay em lên liên hệ để trao đổi công tác thì thông qua cái bảng niêm yết ngày hôm nay của phòng tổ chức cán bộ thì em nhận thấy là đây việc làm rất là thiết thực.
Thuận tiện để tìm hiểu, nghiên cứu, trao đổi thông tin một cách nhanh chóng hơn.
Em nhận thấy là đây là một việc làm khá là tốt.
Em mong thời gian tới cách làm này được phát huy, phát triển thành nhiều hơn.
Mục tiêu trong thời gian tới của Công an tỉnh Đắk Lắk là không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức, kiện toàn bộ phận một cửa.
Và Ban chỉ đạo cải cách thủ tục hành chính nhằm đảm bảo sự phối hợp đồng bộ, thống nhất trong việc tiếp nhận, giải quyết thủ tục hành chính.
Giữa bộ phận một cửa với cán bộ, lãnh đạo, chỉ huy có liên quan để giải quyết thủ tục và trả hồ sơ đúng thời hạn cho tổ chức cá nhân.
Quá trình thực hiện, Công an tỉnh Đắk Lắk sẽ tiến hành sơ kết, đánh giá kết quả, kịp thời khắc phục những hạn chế, vướng mắc phát sinh.
Để nâng cao hiệu quả cải cách hành chính trong nội bộ, tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị và cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến công tác cán bộ, đảm bảo công khai, minh bạch, dân chủ, đúng quy định.
Đảm bảo chế độ, chính sách, quyền lợi của cán bộ chiến sĩ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng lực lượng, phục vụ công tác chiến đấu.
Thông tin cập nhật về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bản tin dịch COVID-19 hôm nay của Bộ Y tế cho biết có 8.681 ca mắc mới, thấp hơn hôm qua gần 1.360 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 5.171 ca. Và.
Tiếp sau đó là Bình Dương với 1.410 ca. Trong ngày hôm nay có 6.821 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Còn tại Hà Nội thì từ 12 giờ cho đến 18 giờ hôm nay, thành phố ghi nhận thêm 3 ca nhiễm mới tại khu cách ly.
Cụ thể hiện thành phố Hồ Chí Minh có hơn 41.000 ca F0 đang được điều trị.
Trong đó hơn 3.500 trẻ em dưới 16 tuổi, gần 2.400 bệnh nhân nặng đang thở máy và 24 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Số ca tử vong do COVID-19 trong ngày hôm qua 19 tháng 9.
Là 163 trường hợp, giảm gần một nửa so với thời điểm ngày 22 tháng 8.
Thời điểm bắt đầu thực hiện chỉ thị 11 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục triển khai gói an sinh xã hội thứ ba.
Cho người dân gặp khó khăn do dịch covid mười chín đang có mặt trên địa bàn thành phố.
Với số người dự kiến được hỗ trợ trên địa bàn thành phố là khoảng 7,4 triệu người.
Mỗi người 1 triệu đồng, dự kiến là khoảng gần 7.400 tỷ đồng.
Từ 6 giờ sáng mai 21 tháng 9.
Hà Nội sẽ nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch.
Dự kiến chuyển từ thực hiện các biện pháp theo chỉ thị 16 xuống thực hiện các giải pháp theo chỉ thị 15.
Trước mắt thành phố Hà Nội sẽ nới lỏng một số biện pháp chống dịch như là bỏ việc phân vùng.
Không kiểm soát giấy đi đường.
Việc nới lỏng một số hoạt động trên tinh thần là vừa duy trì hiệu quả phòng chống dịch.
Vừa tạo điều kiện phục hồi sản xuất kinh doanh.
Đây là những nội dung chính mà thành phố Hà Nội đưa ra.
Tại cuộc họp thông tin báo chí diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Hôm nay là ngày cuối của đợt giãn cách xã hội thứ tư tại Hà Nội.
Chính vì thế, câu hỏi được nhiều phóng viên quan tâm nhất.
Chính là thành phố sẽ nới lỏng giãn cách hay không.
Kế hoạch nới lỏng cụ thể như thế nào?
Trả lời cho câu hỏi này, Phó Chủ tịch UBND thành phố.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Hà Nội.
Chử Xuân Dũng cho biết.
Thành phố sẽ không áp dụng quy định phân vùng.
Và không áp dụng cái việc cấp giấy đi.
Đi đường cho các tổ chức, các cá nhân doanh nghiệp di chuyển trên địa bàn thành phố.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác phòng chống dịch.
Và quản lý giám sát di biến động trong địa bàn thành phố.
Dù nới lỏng một số hoạt động.
Tuy nhiên, tại các cửa ngõ ra vào thủ đô.
Vẫn sẽ duy trì các chốt kiểm soát để ngăn chặn các mầm bệnh lây lan từ ngoài vào.
Ví dụ là kiểm soát cả chiều vào chiều ra thành phố.
Để giữ vững cái thành quả được.
Làm được trong công tác phòng chống dịch, không để lây lan vào thành phố.
Cái việc này là việc cũng là liên quan vấn đề bảo vệ thủ đô.
Thứ hai là kiểm soát chặt chẽ người từ các vùng có dịch.
Các vùng nguy cơ rất cao vào thành phố.
Và cái nguyên tắc thứ ba là căn cứ vào cái kết quả cập nhật thường xuyên.
Mức độ nguy cơ về tình hình dịch bệnh trên địa bàn cấp xã.
Của các tỉnh đã nêu trong trang web của Bộ Y tế.
Để chúng tôi đã đề ra những cái diện đấy là phải với cái điều kiện nào để vào thành phố.
Và được thông báo công khai để người dân biết.
Chuẩn bị các điều kiện.
Kết luận thông tin báo chí, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho biết.
Sau khi hết đợt giãn cách thứ tư, Hà Nội đã tập trung đánh giá tình hình dịch tễ trên địa bàn.
Xác định nguy cơ, đồng thời tham khảo ý kiến các chuyên gia, nhà khoa học.
Từ đó sẽ có những điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với thực tiễn.
Như vừa qua chúng tôi đã thực hiện, tức là không cầu toàn.
Có sự điều chỉnh một cách linh hoạt, kịp thời.
phù hợp với tình hình dịch tễ trên địa bàn
Hình thực tiễn. Sau đây thì Ủy ban nhân dân thành phố sẽ ban hành.
Cái chỉ thị mới. Nhưng mà trên thực tế thì chỉ thị này ấy,
Là cho hai cái tuần tiếp theo, đúng không? Nhưng trên thực tế.
Có thể là không phải mọi cái là sẽ.
Đóng đinh vào trong 2 tuần mà căn cứ vào tình hình thực tiễn chúng tôi có thể điều chỉnh.
Cho nó phù hợp. Đặc biệt, Hà Nội sẽ cùng với các tỉnh thành phố.
Xung quanh cùng thống nhất đồng bộ các giải pháp chống dịch, đảm bảo tính chất.
Liên vùng, liên kết, đồng thuận.
Cũng như tiếp tục bám sát sự chỉ đạo của Trung ương.
Kể từ 18 giờ chiều nay 20 tháng 9, tất cả các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi dừng hoạt động.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu.
Sau khi tạm dừng các chốt thì phải tăng cường công tác tuần tra lưu động.
Và xử phạt nghiêm các hành vi vi phạm lệnh giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố.
Hiện thành phố Quảng Ngãi đang là điểm nóng nhất về dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Liên tục ghi nhận F0 ngoài cộng đồng, đặc biệt là tại xã biển Nghĩa An.
Thành phố Quảng Ngãi sẽ phong tỏa hẹp ở các khu vực phát sinh F0, kiểm soát tốt nguồn lây.
Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt, cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng.
Thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19 do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Chiều ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên Bộ Công an phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn TCPVN tổ chức hoạt động hỗ trợ nước tăng lực.
Cho cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại điểm chốt kiểm soát dịch bệnh các cửa ngõ ra vào nội thành Hà Nội.
Đoàn công tác đã tặng 2.000 thùng nước tăng lực cho các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Kiểm soát người và phương tiện ra vào.
Thông qua món quà nhỏ này, đoàn công tác muốn chia sẻ những khó khăn vất vả.
Kịp thời động viên, khích lệ tinh thần những cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, công tác phòng chống dịch tại các cơ sở giam giữ.
Trại tạm giam vẫn luôn được lực lượng công an siết chặt và nâng lên mức độ cao nhất với nhiều biện pháp.
Cụ thể, tại tỉnh Hà Nam, những ngày qua, lãnh đạo cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh.
Thường xuyên bám trụ trực 100% quân số để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo thắt chặt bên ngoài, kiểm soát chặt chẽ bên trong, quyết tâm ngăn chặn.
Không để dịch bệnh xâm nhập và đảm bảo an ninh an toàn các khu giam giữ.
Nhiều ngày nay, Thượng úy Phạm Thị Ngọc Hà, cán bộ phân trại quản lý phạm nhân, trại tạm giam.
Công an tỉnh Hà Nam chưa về thăm gia đình.
Mặc dù hai vợ chồng công tác cùng đơn vị, con còn nhỏ, nhưng do yêu cầu nhiệm vụ từ khi trại tạm giam.
Công an tỉnh siết chặt và nâng lên mức độ cao nhất để phòng chống dịch covid mười chín.
Vợ chồng chị đã gửi con về bà ngoại chăm sóc và thông tin duy nhất là qua điện thoại FaceTime.
Để hỏi thăm và động viên con nhỏ và gia đình. Tôi là một cán bộ trẻ, hai vợ chồng cũng công tác cùng đơn vị. Thì thời gian qua tham gia trực thì cũng gặp rất nhiều khó khăn. Như là con vẫn hay còn nhỏ thì cũng gửi ở ông bà ngoại.
Trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam hiện đang giam giữ nhiều bị can phục vụ công tác điều tra và cải tạo.
Các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh.
Trại tạm giam đã chủ động xây dựng kịch bản cụ thể cho các tình huống phương án ứng.
Phó với các cấp độ của dịch bệnh, chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, phương tiện, vật tư y tế và các nhu yếu phẩm.
Thường xuyên tổ chức phun thuốc khử khuẩn, vệ sinh khuôn viên, nơi ăn nghỉ của cán bộ chiến sĩ.
Và nơi giam giữ phạm nhân, đơn vị tập trung đẩy mạnh tuyên truyền cho phạm nhân các quy định về phòng chống dịch.
Chúng tôi duy trì một tổ y tế cùng với cả các đồng chí đoàn viên trong các phân đoàn.
Duy trì công tác kiểm tra, đo thân nhiệt, kiểm tra tất cả những cái giấy.
Khi đơn vị khác như cán bộ điều tra, các đơn vị luật sư khi vào làm việc với can phạm nhân.
Để phòng tránh lây nhiễm SARS-CoV-2 từ bên ngoài, trại tạm giam đã thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt, khi phạm nhân, người bị tạm giam, tạm giữ, chuyển đến phải xét nghiệm có kết quả âm tính.
Và bố trí cách ly 21 ngày tại khu vực riêng để theo dõi sức khỏe.
Đối với cán bộ thuộc các cơ quan tố tụng cũng như cán bộ chiến sĩ các đơn vị đến liên hệ công tác tại trại.
Phải tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng chống COVID-19 và đảm bảo được tiêm phòng vaccine, xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2. Có một tổ xung kích là ở ngay cổng cơ quan để thực hiện các cái nhiệm vụ là kiểm tra người ra vào, đo thân nhiệt, sát khuẩn, kiểm tra giấy tờ và các cái thủ tục của những người ra vào cơ quan.
Với những nỗ lực của lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam trong thời gian qua.
Đã góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch.
Và bảo đảm an ninh an toàn các khu giam giữ. Thời gian.
Tới, trại tạm giam Công an Hà Nam tiếp tục thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Chủ động xây dựng phương án kiểm soát ngăn ngừa dịch bệnh, không để bị động bất ngờ.
Mục tiêu cao nhất là bảo đảm tuyệt đối an toàn trong mọi tình huống.
Thưa quý vị, không chỉ quyết liệt đấu tranh với tội phạm.
Xông pha trên tuyến đầu chống dịch COVID-19 mà nhiều cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam.
Còn thể hiện tinh thần vì nhân dân bằng những việc làm nhỏ nhưng đầy trách nhiệm.
Mới đây, hình ảnh các cán bộ chiến sĩ công an gom thóc lúa chạy mưa mùa gặt.
Đã để lại ấn tượng đẹp trong lòng nhân dân.
Sau bão số 5, những ngày này, bà con nông dân hối hả tranh thủ gặt lúa, phơi thóc.
Đây là tài sản quý.
Giá của người dân mỗi vụ mùa.
Chiều qua, 19 tháng 9, một cơn mưa rông bất chợt khiến bà con ở đây hốt hoảng.
Và khẩn trương chạy thóc đang phơi, tránh bị ướt hỏng.
Thấy vậy, hai cán bộ công an phường Vĩnh Điện, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đang làm nhiệm vụ trực chốt đã nhanh chóng giúp bà con thu gom thóc lúa an toàn, không bị ướt mưa.
Sự chủ động giúp nhân dân dù là việc nhỏ nhất.
Cũng thể hiện sự quan tâm, gần gũi với bà con, chia sẻ mọi điều trong cuộc sống.
Sự gắn bó khăng khít giữa người công an nhân dân với bà con ở đây.
Tạo nên ấn tượng tốt đẹp về hình ảnh người công an thật bình dị, gần dân, sát dân và hết lòng giúp đỡ nhân dân.
Tin an ninh trật tự cập nhật, một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet trên địa bàn tỉnh Hà Giang có quy mô giao dịch trên 200 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang phối hợp với cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Và các phòng nghiệp vụ triệt phá thành công.
Cụ thể vào hồi 20 h 30 phút tối ngày hôm qua 19 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ đồng loạt đột kích tiến hành bắt giữ 14 đối tượng.
Thu giữ 4 xe ô tô các loại, 24 điện thoại di động, 3 USB lưu trữ dữ liệu giao dịch của các tài khoản cá độ bóng đá.
Đồng thời tiến hành phong tỏa nhiều tài khoản khác.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định lượng tiền các đối tượng giao dịch từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến nay.
Ước tính khoảng trên 200 tỷ đồng.
Các đối tượng đăng ký sử dụng tài khoản truy cập vào máy chủ thông qua website bóng88com.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản có cấp độ nhỏ hơn và giao cho các con bạc trực tiếp tham gia cá cược.
Kết thúc trận bóng, trang mạng sẽ thông báo việc thắng thua và tổng hợp số điểm thắng tương ứng với số tiền.
Sau đó người chơi sẽ trực tiếp thanh toán với nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thông tin chi tiết trong cụm tin sau đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã bắt giữ đối tượng Bạch Thị Hoa, sinh năm 1963.
Trú tại tổ 2 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 427,915 gram heroin.
Số ma túy trên bao gồm một bánh và hai gói nhỏ heroin.
Được Hoa giấu trong một bao gạo loại nhỏ để ngay trên thùng xe ô tô mà Hoa thuê riêng.
Khi xe lưu thông theo hướng Thái Nguyên, Bắc Cạn về đến chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
thuộc tổ 7 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại khu vực thôn Thanh Hà, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Điện Biên đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Phát hiện một đối tượng nam giới điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành hiệu lệnh, tăng ga lao thẳng xe vào tổ công tác và bỏ chạy.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ đối tượng.
Khám xét người và phương tiện, thu giữ một bánh heroin khối lượng khoảng 370 gram.
Được đối tượng cất giấu, ngụy trang trong hộp mì tôm.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Lò Văn Hà.
Sinh năm 1994, trú tại bản Púng Nghịu, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới, vận chuyển vào Điện Biên để tiêu thụ.
Trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1974, trú tại phường Kim Long.
Thành phố Huế vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Theo cơ quan điều tra, do có mối quan hệ làm ăn với nạn nhân.
Trưa ngày 16 tháng 9, Thu điều khiển xe máy đến nhà nạn nhân tại phường Hương Long, thành phố Huế.
Phát hiện người này đang ngủ, túi xách để ở bên cạnh nên nảy sinh ý định lấy trộm.
Lấy trộm xong, Thu mang túi xách về nhà kiểm tra thì phát hiện bên trong có 146 triệu đồng.
Cùng 17 miếng vàng SJC, hai lắc vàng, một dây chuyền vàng và một mặt tượng vàng, một nhẫn vàng, tổng cộng là 20,7 cây vàng.
Sau đó đối tượng mang toàn bộ số vàng trộm được đi cất giấu ở nhiều nơi.
Riêng số tiền 146 triệu đồng đối tượng đem đi trả nợ.
Cho nhiều người. Vào cuộc điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế nhanh chóng phối hợp với Công an thành phố Huế.
Tiến hành điều tra và làm rõ hành vi trộm cắp của Thu. Thu là đối tượng từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một ổ nhóm tín dụng đen chuyên cho vay lãi nặng vừa bị công an huyện Gia Lâm phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội triệt phá.
Cơ quan công an xác định các đối tượng trong ổ nhóm này đều là những đối tượng cộng cán rất manh động.
Bọn chúng sẵn sàng siết nợ bằng cách đe dọa, khủng bố tinh thần hoặc là dùng chất bẩn ném vào nhà nếu các bị hại chậm trả nợ.
Đối tượng Lê Xuân Chiên, sinh năm 1989, hiện đang sinh sống tại Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội, là người cầm đầu ổ nhóm chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bằng hình thức bốc bắt họ, tháng 11 năm 2020, một người dân trên địa bàn quận Long Biên đã nhiều lần vay tiền của Chiên.
Với tổng số tiền là.
500 triệu đồng, nhưng Chiên đã cắt lãi 57 triệu đồng và chỉ chuyển cho người này 443 triệu đồng.
Với cách thức tương tự, tháng 7 vừa qua, Chiên tiếp tục giới thiệu đàn em cho vay 500 triệu nữa.
Do không có tiền trả nợ khi đến hạn, bị hại đã bị Chiên cùng đàn em nhắn tin đe dọa, ném chất bẩn vào nhà.
và gia đình người vai phải trả tiền cho mình
Đây là những hung khí mà cơ quan công an đã thu giữ được tại nhà Lê Xuân Chiên.
Ngoài súng tự chế còn có dao, kiếm, bình xịt hơi cay và nhiều tài liệu khác chứng minh các hành vi phạm tội của nhóm đối tượng này.
Khi các bị hại chậm trả nợ, các đối tượng này đã gây ra nhiều vụ đe dọa, khủng bố tinh thần cả với người thân của các bị hại.
Bằng các thủ đoạn như ném chất bẩn như dầu luyên, mắm tôm trộn với sơn vào nhà.
Chúng tập kết những các hung khí, vũ khí này.
Chủ yếu là để đi, để hoạt động, mang cái tính chất là cái ổ nhóm nó manh động, nó bạo lực, quyết liệt để ép buộc là người dân phải trả nợ cho cái băng ổ nhóm này.
Các đối tượng đã quy tụ những đối tượng tiền án tiền sự ở trong địa bàn cũng như tỉnh ngoài.
Thế và cho mọi người vay với cái lãi suất 5.000 cho đến 10.000 một triệu một ngày.
Thế và khi mà người bị hại không trả đủ hoặc trả chậm là các đối tượng đã có những cái hành vi để mà đe dọa, đổ chất bẩn, chất thải.
Rồi đặt vòng hoa tang, viết cáo phó gán ở cửa nhà, ở cổng.
Thế rồi là cao hơn nữa là có những cái hành vi.

Hiện cơ quan điều tra đã triệu tập khám xét nơi ở của 6 đối tượng trong ổ nhóm này.
Và đang tập trung làm rõ các hành vi phạm pháp, củng cố hồ sơ tài liệu để truy tố trước pháp luật.